Người, nạn nhân trong vụ chính là anh vợ của đối tượng. Theo hồ sơ ban đầu, vào tối ngày 19 tháng 7, sau khi đi nhậu về, giữa Cần và vợ đã nảy sinh mâu thuẫn.
Sau đó vợ đi sang nhà mẹ đẻ. Tại đây mẹ vợ có la mắng Cần thì Cần đã cãi lại.
Anh Lê Minh Cảnh sinh năm 1970 là anh vợ của Cần đã lên tiếng.
Thì giữa hai người tiếp tục xảy ra mâu thuẫn, Cần đã dùng dao đâm vào người anh Cảnh.
Dù được người nhà đưa đến bệnh viện cấp cứu nhưng nạn nhân đã tử vong sau đó.
Được biết, Lê Bé Cần từng có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng vừa phát hiện đối tượng Trần Quốc Tân, 40 tuổi.
Trú tại quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng có hành vi tàng trữ, sản xuất và mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Cho các đối tượng trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Vào sáng ngày 17 tháng 7, lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố đã phát hiện bắt quả tang Trần Quốc Tân.
Đang vận chuyển hai khẩu súng dạng K59 cùng hai viên đạn.
Qua đấu tranh, Tân khai nhận đã tìm hiểu cách chế tạo súng và rủ Phạm Văn Hữu, 39 tuổi.
Trú tại xã An Đồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng, là người có nghề hàn và máy hàn cùng tham gia.
Tân là người đã vẽ mô hình súng và miếng inox theo hình vẽ, tạo các phôi.
Sau đó giáp lại để đối tượng Hữu hàn các chi tiết thành khẩu súng.
Khám nhà đối tượng Hữu, lực lượng chức năng đã phát hiện nhiều chi tiết để làm súng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng đang tiếp tục mở rộng điều tra.
Sớm đưa các đối tượng ra xử lý trước pháp luật.
Công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình vừa triệt phá thành công chuyên án đấu tranh.
Với tội phạm tín dụng đen trên địa bàn thành phố Đồng Hới.
Vào sáng ngày 16 tháng 7, Công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình đã đồng loạt khám xét hành chính.
Và kiểm tra hành chính tại 4 điểm hoạt động tín dụng đen trên địa bàn thành phố Đồng Hới.
Hai đối tượng có liên quan có hộ khẩu thường trú tại Hà Nội, Thái Bình và Thanh Hóa.
Đã được triệu tập để làm việc.
Qua khám xét đã thu giữ nhiều tài liệu, giấy tờ và 3 điện thoại di động có chứa thông tin.
Về việc cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, có hành vi tàng trữ và sử dụng trái phép chất ma túy.
Ngày 18 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Hới đã tiến hành khám xét khẩn cấp.
Nơi ở và ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với hai đối tượng là Nguyễn Mạnh Cường.
Và Nguyễn Đức Chiến, tạm trú tại phường Đồng Hải, thành phố Đồng Hới.
Đồng thời đang tiếp tục củng cố hồ sơ, tài liệu để xử lý các đối tượng có liên quan.
Một tụ điểm đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa ăn tiền có quy mô lớn vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an.
Tỉnh Bình Thuận bắt quả tang tại xã Đức Phú, huyện Tánh Linh.
Ngày 17 tháng 7, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Thuận đã bắt quả tang tại nhà của Võ Tiến Hồng Huân.
Trú tại xã Đức Phú, huyện Tánh Linh, có 32 đối tượng đang thực hiện hành vi tổ chức chứa chấp đánh bạc và đánh bạc.
Những người này đều có hộ khẩu thường trú tại các tỉnh Đồng Nai, Lâm Đồng và Bình Thuận.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 7 xe máy và trên 500 triệu đồng tiền mặt.
Đối tượng tổ chức đánh bạc là Lê Đình Trung và Diệp Hoàng Phong cùng đồng bọn tổ chức sóc đĩa tại nhà của Võ Tiến Hồng Huân.
Nhằm lôi kéo nhiều người tới đây để tham gia đánh bạc.
Số tiền đặt vào sòng cho mỗi lần sóc đĩa khoảng 100 triệu đồng và giao cho Nguyễn Sơn làm nhiệm vụ cầm cái và thu tiền.
Các đối tượng khác dùng xe ô tô chở những người đánh bạc từ địa điểm tập kết đến khu vực đánh bạc.
Và làm nhiệm vụ cảnh giới để hòng qua mặt cơ quan chức năng.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.